Vi cướp giật tài sản. Theo kết quả điều tra, vào ngày 21 tháng 3, đối tượng Chánh điều khiển xe mô tô chở đối tượng Nguyễn Minh Diệt, sinh năm 2001, đã cướp điện thoại di động của em Trần Thị Thùy Vân trên đường đi. Sau đó hai đối tượng mang chiếc điện thoại cướp giật đến tiệm điện thoại ở chợ Đô Thị thuộc xã Phong Hòa, huyện Lai Vung bán được số tiền 1.400.000 đồng, chia nhau tiêu xài. Được biết trước đó đối tượng Chánh đã

Cơ quan điều tra công an huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh cho biết vào tối qua ngày 5 tháng 4, đơn vị đã triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng cướp taxi và một số tài sản của lái xe chạy hướng từ Nghệ An vào huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Mặc dù bị thương trong quá trình bắt giữ các đối tượng tội phạm, nhưng với tinh thần kiên quyết đấu tranh, ba đối tượng cướp giật đã bị khống chế và bắt giữ ngay trong đêm.
cơ quan điều tra công an huyện vũ quang tỉnh hà tĩnh cho biết vào tối qua ngày năm tháng bốn đơn vị đã triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng cướp taxi và một số tài sản của lái xe chạy hướng từ nghệ an vào huyện vũ quang tỉnh hà tĩnh

cơ quan điều tra công an huyện vũ quang tỉnh hà tĩnh cho biết vào tối qua ngày năm tháng bốn đơn vị đã triển khai lực lượng vây bắt các đối tượng cướp taxi và một số tài sản của lái xe chạy hướng từ nghệ an